Trước tình hình ngập lụt tại huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội, để bảo đảm sức khỏe và phòng bệnh cho người dân.
Sở Y tế tp Hà Nội đã yêu cầu một số bệnh viện cử bác sĩ trực tiếp về hỗ trợ địa phương.
Theo đó, Sở Y tế Hà Nội đã chỉ đạo Bệnh viện Gia Liễu Hà Nội hỗ trợ 1.000 lọ thuốc bôi ngoài da cho người dân vùng lũ.
Chỉ đạo Bệnh viện Mắt Hà Đông hỗ trợ 6.000 lọ thuốc phòng và điều trị bệnh đau mắt đỏ cho người dân.
Đồng thời, cả hai bệnh viện nói trên đều đã cử y bác sĩ trực tiếp xuống địa bàn để hỗ trợ việc tư vấn khám chữa bệnh miễn phí cho người dân vùng lũ lụt.
Sở Y tế Hà Nội cũng yêu cầu Trung tâm Y tế huyện Chương Mỹ, trạm y tế các xã bị ngập lụt, bảo đảm bố trí lực lượng trực 24 trên 24 giờ.
Chuẩn bị phương tiện, thuốc men để sẵn sàng tiếp nhận và khám cho người dân, bảo đảm các trường hợp ốm đau, bệnh tật được cứu chữa kịp thời.